Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay 25 tháng 4.
Việt Nam không có thêm trường hợp nào mắc covid mười chín.
Như vậy là từ ngày 23 tháng 1 đến nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 270 ca mắc COVID-19.
Cũng theo ban chỉ đạo, có 5 trường hợp bệnh nhân dương tính trở lại sau khi âm tính.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly 54.966 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 280 người, cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 7.020 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 47.666 người.
Và chiều ngày hôm qua 24 tháng 4, Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ đã đón 215 công dân Việt Nam.
Từ Singapore về nước an toàn.
Ngay sau khi kiểm tra y tế, làm thủ tục nhập cảnh, tất cả hành khách đều được bố trí xe.
Đưa về trung tâm cách ly tập trung tại trường quân sự thành phố Cần Thơ.
Các công dân Việt Nam là trẻ em dưới 18 tuổi, người ốm đau đang chữa bệnh tại Singapore.
Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã bố trí 22 phương tiện đưa về khu cách ly tập trung.
Mỗi xe chỉ chở khoảng 15 người, đảm bảo giãn cách an toàn.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Và công an phường Phước Thới được huy động để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông khu vực cách ly tập trung, hỗ trợ phục vụ tốt công tác.
Đưa công dân Việt Nam từ sân bay về khu vực cách ly, đảm bảo thuận lợi, an toàn.
Sự thành công của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch đã được báo chí nước ngoài ca ngợi.
Mới đây, một chương trình talk show ăn khách của kênh truyền hình Ngôi sao thuộc các lực lượng vũ trang.
Liên bang Nga vừa có buổi phát sóng với đề tài dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Trong đó dành không ít thời lượng để phân tích về những thành công của Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Chương trình có tên Đối thoại.
Mở có sự tham gia của 10 khách mời là những nhà báo.
Nhà làm phim, chuyên gia quân sự nổi tiếng tại Nga.
Trong gần 15 phút cuối, chương trình đã chiếu một số đoạn clip ngắn nói về công tác phòng chống.
Dịch COVID-19 tại Việt Nam với những cụm từ ngạc nhiên, kỳ diệu.
Bài viết Phép màu Việt Nam, cách một dân tộc dũng cảm dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Đánh bại đại dịch khủng khiếp đăng trên báo chí Nga tuần qua cũng được nhắc đến.
Ngoài ra, chương trình còn phỏng vấn một công dân Nga đang có mặt.
Tại Hà Nội. Các khách mời tỏ ra rất quan tâm đến cách mà một đất nước chưa phải giàu có.
Như Việt Nam nhưng đã kiểm soát tốt dịch bệnh với những con số ấn tượng, chỉ hơn 260 người.
Nhiễm covid 19, hơn 200 người khỏi bệnh và chưa có trường hợp tử vong.
Trở thành quốc gia ít bị ảnh hưởng nhất thế giới từ virus corona.
Thưa quý vị, thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được đó là vào chiều ngày hôm nay.
Bộ Y tế đã công bố có 2 ca mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam là
Hai ca mắc mới này đều là du học sinh trở về từ Nhật Bản và đã được cách ly tập trung.
Ngay sau khi nhập cảnh. Cả hai trường hợp mắc COVID-19 đều là du học sinh từ Nhật Bản về.
Việt Nam trên chuyến bay VN311. Ngay sau khi nhập cảnh tại sân bay Vân Đồn, họ đã được cách ly.
Tập trung tại trường quân sự tỉnh Thái Bình. Ca bệnh số 269 là bệnh nhân nam 23 tuổi có địa chỉ ở Hương Mai, Việt Yên, Bắc Giang và ca bệnh số 270 là bệnh nhân nữ 22 tuổi có địa chỉ ở Đông Thắng, Tiến Dũng, Yên Dũng, Bắc Giang. Xin được tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng khác. Vào chiều nay tiếp tục kế hoạch hỗ trợ các đối tác nước ngoài.
ở hương mai việt yên bắc giang và ca bệnh số hai trăm bảy mươi là bệnh nhân nữ hai mươi hai tuổi có địa chỉ ở hương mai
Việt Nam Nicolas Warnery trao 10.000 khẩu trang.
Kháng khuẩn của Bộ Công an Việt Nam gửi tặng Bộ Nội vụ Pháp. Tại buổi lễ, Trung tướng Trương Văn Thông khẳng định Việt Nam và Cộng hòa Pháp luôn coi trọng.
Việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược tiếp tục phát triển thực chất, hiệu quả. Bộ Công an và.
Các đối tác Pháp đã tích cực triển khai các hoạt động hợp tác trong lĩnh vực đấu tranh phòng.
Chống tội phạm và đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ. Hy vọng số khẩu trang này của Bộ Công an.
Việt Nam sớm được đại sứ Nicolas Warnery chuyển đến Bộ Nội vụ Pháp, góp phần hiệu quả vào công.
Tác phòng chống dịch tại nước này. Chân thành cảm ơn nghĩa cử của Bộ Công an Việt Nam, Đại sứ.
Nicolas Warnery nhấn mạnh, đây là sự quan tâm chia sẻ rất kịp thời, thể hiện tình hữu nghị giữa các.
Nước nói chung và giữa các cơ quan thực thi pháp luật nói riêng. Ngài đại sứ nêu rõ, Việt Nam là.
Quốc gia làm tốt nhất công tác phòng chống dịch COVID-19. Các phương thức y tế của Việt Nam là.
Chủ động, nhất quán theo chỉ đạo của chính phủ và theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tính đến ngày 24 tháng 4 năm 2020.
Bộ Công an Việt Nam đã trao tặng 320.000 khẩu trang kháng khuẩn, 9.000 găng tay y tế.
Bộ trang phục phòng chống dịch, 46.000 lít dung dịch sát khuẩn tay, tổng giá trị khoảng.
Gần 9 tỷ đồng cho 23 đối tác thuộc 11 quốc gia gồm Lào, Campuchia, Nga, Cuba, Mỹ, Anh, Đức.
Tây Ban Nha, Italia, Séc, Iran và Pháp.
các phương thức y tế của việt nam là chủ động nhất quán theo chỉ đạo của chính phủ và theo yêu cầu của tổ chức y tế thế giới